Xin kính chào quý vị và các bạn.
Mở đầu là thông tin liên quan đến hai ca mắc COVID-19 mới tại tp hcm.
Cụ thể vào tối ngày 30 tháng 11, Sở Y tế thành phố thông tin các cơ quan chức năng đã lấy mẫu xét nghiệm cách ly 235 người.
Trong đó có 157 người cách ly tập trung và 72 người cách ly tại nhà.
Đồng thời phong tỏa các địa điểm mà hai bệnh nhân này từng lưu tới.
Theo đó, ngày 30 tháng 11, trên địa bàn tp hcm xác định hai trường hợp mắc covid mười chín mới.
Là bệnh nhân 1342, là nam, sinh năm 1992, quốc tịch Việt Nam, là tiếp viên của hãng hàng không Việt Nam Airlines.
Và bệnh nhân 1347 là nam, sinh năm 1988, quốc tịch Việt Nam, là giáo viên tiếng Anh, bạn của bệnh nhân 1342.
Hiện cả hai bệnh nhân đang được cách ly điều trị tại bệnh viện giã chiến Củ Chi.
Thông qua truy vết lịch trình di chuyển của hai.

Nhân 1342 có tiếp xúc gần với 5 người và tiếp xúc xa với 32 người.
Hiện đã có 17 người được đưa đi cách ly tập trung, 20 người cách ly tại nhà.
Trong số 37 người tiếp xúc với bệnh nhân 1342 đã có 36 người âm tính.
Một người tiếp xúc gần có kết quả dương tính với SARS-CoV-2 vào sáng ngày 30 tháng 11, đó là bệnh nhân.
bệnh nhân một nghìn ba trăm bốn mươi bảy đã tiếp xúc gần với một trăm bốn mươi sáu người
347 đã tiếp xúc gần với 146 người.
Gồm 109 người ở quận 10, 21 người ở quận Tân Bình, 7 người ở quận 6, 9 người ở quận Bình Tân.
Tất cả các trường hợp này đều được cách ly tập trung và lấy mẫu xét nghiệm đang chờ kết quả.
Ngoài ra, 52 người tiếp xúc xa với bệnh nhân 1347 được cách ly tại nhà và lấy mẫu xét nghiệm.
Được biết, trước khi phát hiện bệnh, bệnh nhân 1347 đã đi đến nhiều nơi như trung tâm Anh ngữ Key English.
Tại quận 10 và quận Tân Bình, nhà riêng tại quận 6.
Quán cà phê Highland Vạn Hạnh Mall và quán karaoke trên đường Thành Thái, quận 10.
Sở Y tế tp hcm đã ra thông báo khẩn cho người dân về những địa điểm tiếp xúc của bệnh nhân 1344.
Nhà tại quận 6, hai trung tâm anh ngữ, quán cà phê, karaoke.
Để tìm kiếm người tiếp xúc, thông báo với ngành y tế để được tư vấn về y tế, xét nghiệm kiểm tra và cách ly theo quy định.
Tiếp tục mở rộng điều tra truy vết, tìm kiếm tất cả những địa điểm đi lại và người có tiếp xúc với các bệnh nhân F1, F2.
Cách ly tập trung tất cả các trường hợp tiếp xúc gần.
Vâng, theo đó, ngành y tế tp hcm cũng triển khai các biện pháp phòng chống dịch tại nơi ở của hai bệnh nhân.
Và các hộ dân xung quanh, xử lý vệ sinh khử khuẩn, lấy mẫu xét nghiệm và cách ly tại nhà những người sống lân cận.
Sở Y tế cũng đã chỉ đạo chuyển tất cả tiếp viên của hãng hàng không Vietnam Airlines đến khu cách ly tập trung.
Ở Củ Chi và cho ngừng hoạt động cơ sở cách ly của Vietnam Airlines để tiến hành tiêu độc khử trùng.
Sở Y tế cũng yêu cầu tạm ngừng hoạt động tất cả các địa điểm tiếp xúc của các bệnh nhân để tiêu độc khử trùng.
Gồm khu nhà ở, hai trung tâm Anh ngữ Key English và quán cà phê, quán karaoke.
Cách ly tại nhà và xét nghiệm kiểm tra cho toàn bộ nhân viên bảo vệ người giữ xe của trung tâm Anh ngữ.
Người phục vụ ở quán cà phê, quán karaoke.
Xin được chuyển sang thông tin khác.
Liên quan đến 36 du khách bị kẹt trên núi ở Khánh Hòa do mưa lũ.
Vào sáng nay ngày 1 tháng 12, ông Lê Văn Nhuận, Chủ tịch UBND huyện Khánh Sơn.
Cho biết 36 du khách đến từ thành phố Hồ Chí Minh đang dựng lều trong thảo nguyên Tà Giang, huyện Khánh Sơn, tỉnh Khánh Hòa.
Sẽ đi bộ đường rừng để trở về khi nước suối rút.
Ông Nhuận cho biết đã liên lạc được với 36 du khách và 9 người dân địa phương.
Khuyến cáo nhóm khách nên ở nguyên vị trí đảm bảo an toàn, không nên đi lại băng suối vì rất nguy hiểm.
Trước đó, nhóm du khách trên xuất phát từ thành phố Hồ Chí Minh đi cao nguyên Tà Giang, xã Thành Sơn, huyện Khánh Sơn để đi phượt.
Sau khi lũ ùa về, nhóm này và 9 người dân địa phương.
Đi cùng đã mất liên lạc. Ubnd huyện Khánh Sơn phải đưa lực lượng tìm kiếm.
Tuy nhiên, trên đường đi, lực lượng tìm kiếm gặp phải con suối chảy xiết nên phải quay về.
Khu vực núi Tà Giang cách thị trấn Tô Hạp, trung tâm huyện miền núi Khánh Sơn khoảng 50 km.
Do ảnh hưởng mưa lớn trên diện rộng vào chiều ngày 30 tháng 11, Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Khánh Hòa.
Có thông báo khẩn về việc tiếp tục cho học sinh nghỉ học.
Theo đó, tính đến 17 h ngày 30 tháng 11.
Tình hình mưa lũ vẫn tiếp tục diễn ra, gây ngập lụt cục bộ tại nhiều địa phương trên địa bàn toàn tỉnh.
Để triển khai ứng phó với diễn biến mưa lũ, Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Khánh Hòa yêu cầu các phòng giáo dục và đào tạo.
Các đơn vị trực thuộc sở tiếp tục cho học sinh trên địa bàn toàn tỉnh được nghỉ học ngày 1 tháng 12 để phòng tránh mưa lũ.
Bên cạnh đó, các đơn vị cần tiếp tục theo dõi tình hình mưa lũ để chủ động cho học sinh nghỉ trong các ngày tiếp theo.
Nếu mưa lũ lớn tiếp tục xảy ra, đồng thời khắc phục ngay những thiệt hại do mưa lũ gây ra nếu có.
Và xây dựng kế hoạch học bù vào thời gian thích hợp.
Theo kế hoạch, 7 giờ ngày hôm nay, các lực lượng chức năng tỉnh Lâm Đồng tiếp tục tìm kiếm hai nữ du khách bị lũ cuốn trôi.
Vào chiều ngày 29 tháng 11 ở vùng thượng nguồn sông Đa Nhim khi cùng đoàn khách 64 người đến từ thành phố Hồ Chí Minh đi du lịch trải nghiệm tuyến leo núi Bidop.
Chiều qua tại hiện trường, lực lượng chức năng đã huy động gần 200 người.
Gồm chia thành nhiều tốp tìm kiếm hai nữ du khách mất tích kéo dài khoảng 4 đến 5 km dọc sông.
Trong khi đó, lực lượng của vườn quốc gia Bidop Núi Bà chia làm hai tổ phối hợp với lực lượng tại chỗ.
Tổ chức tìm kiếm đoạn suối chảy qua địa bàn và xã Đạ Sa đến đoạn qua thành phố Đà Lạt.
Tuy nhiên, mưa lớn đã làm cản trở công việc tìm kiếm nạn nhân.
Các lực lượng chức năng không thể sử dụng flycam bay tìm nạn nhân dọc theo suối.
Như phương án ban đầu.
Không chỉ mưa lớn mà nước chảy rất xiết làm thợ lặn chuyên nghiệp của tỉnh đội Lâm Đồng.
Đưa vào hiện trường cũng không thể lặn tìm kiếm các nạn nhân.
Tại Đắk Lắc, do ảnh hưởng của không khí lạnh tăng cường.
Trong những ngày vừa qua, trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk có mưa lớn kéo dài.
Khiến cho mực nước tại các ao hồ sông suối, công trình thủy lợi dâng cao.
Một số địa phương bị ngập lụt và sạt lở nghiêm trọng.
Tại thôn 2 xã Hòa Phong, huyện Crong Bông, tỉnh Đắk Lắc.
Do sạt lở đã có ít nhất 15 căn nhà bị sập đổ, vùi lấp.
Trong đó có 3 nhà bị vùi lấp hư hỏng hoàn toàn.
Do đã có cảnh báo, chính quyền địa phương đã vận động di rời từ sớm.
Nên không gây thiệt hại gì về người.
Nhưng hầu hết nhà cửa, tài sản và toàn bộ cây trồng vật nuôi bị vùi lấp.

nhưng hầu hết nhà cửa tài sản và toàn bộ cây trồng vật nuôi bị vùi lấp